Trong khuôn khổ chuyến thăm nước Nga, chiều ngày 11 tháng 12 theo giờ Nga, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội hữu nghị Nga Việt và Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Nga tại Việt Nam.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội cảm ơn lãnh đạo Đảng Cộng sản Liên bang Nga đã dành thời gian tiếp đoàn.
Trân trọng chuyển lời chào và lời thăm hỏi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đến lãnh đạo Đảng Cộng sản anh em.
Bày tỏ rất vui mừng dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đến thăm chính thức Liên bang Nga, gặp lại những người bạn Nga thân thiết, nồng hậu, mến khách.
Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Zyuganov chúc mừng Việt Nam trong những năm gần đây đã phát triển vượt bậc cả về kinh tế xã hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thông báo về tình hình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam trong thời gian qua.
Đồng thời cho biết, để đẩy mạnh hơn nữa phát triển kinh tế, Đảng Cộng sản Việt Nam đã đề ra ba đột phá chiến lược cơ bản.
Đó là hoàn thiện thể chế, đầu tư cơ sở hạ tầng và đào tạo nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Nhân dịp này, Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga đã trao kỷ niệm chương cho Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân. Cũng trong chiều ngày 11 tháng 12 theo giờ địa phương,
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân đã trao kỷ niệm trương cho chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân đã trao kỷ niệm trương cho chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân
Nhất với quân và dân Việt Nam cần nỗ lực phát huy trách nhiệm để các thế hệ trẻ tiếp nối truyền thống, tiếp nối tình cảm của các thế hệ anh hùng.
Đặc biệt trong bối cảnh quan hệ giữa hai nước Việt Nam Nga đang phát triển hết sức tốt đẹp.
Đây là hoạt động cuối cùng trong chuỗi các sự kiện thăm chính thức Liên bang Nga của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.